Nhân dịp ra mắt cuốn du khảo Một thời Hà Nội hát của nhà văn Trương Quý.
Tối qua tại Trung tâm Văn hóa quận Hoàn Kiếm đã diễn ra đêm nhạc Chuyện tình tà áo xanh.
Với những sáng tác nổi tiếng của nhạc sĩ Đoàn Chuẩn.
Cùng với cuốn khảo cứu, đêm nhạc đã tái hiện đời sống âm nhạc của Hà Nội.
giai đoạn trước và sau năm một nghìn chín trăm năm mươi
Cuốn du khảo Một thời Hà Nội hát tập trung chủ yếu vào khảo sát sự chuyển hóa.
Đời sống giải trí đô thị Hà Nội giai đoạn trước và sau 1950.
Với phần trung tâm là các hoạt động âm nhạc và cái tên Đoàn Chuẩn là một điển hình cho giai đoạn này.
Đoàn Chuẩn viết không nhiều, cho đến giờ thống kê được chỉ có 20 ca khúc.
Trong đó cũng chỉ công bố lúc sinh thời chừng 16 bài.
Những bài hát mang một không khí của Hà Nội xưa cũ.
Một lối sống và quan niệm thẩm mỹ của một thế hệ.
Tôi cũng đã cố gắng là qua hệ thống văn bản ca từ của nhạc sĩ Đoàn Chuẩn.
Các thủ bút, các cái bản nhạc xuất bản.
Các cái báo chí tàng thư rất nhiều nơi trong thư quốc gia.
Như các tờ thư cá nhân và tư liệu gia đình cũng như là cái sự theo dõi của tôi.
Trong suốt bấy lâu nay thì tôi thấy dần dần tích lũy được.
Và tôi cảm thấy là mình có cơ sở để mình chắp nối lại một câu chuyện mạch lạc về một giai đoạn.
Đêm nhạc chuyện tình Tà Áo Xanh diễn ra tại Trung tâm Văn hóa Hoàn Kiếm.
Nơi 63 năm trước từng là sạp Đại Đồng thuộc sở hữu của nhạc sĩ Đoàn Chuẩn.
Với sự dàn dựng và dẫn dắt của đạo diễn Nguyễn Hoàng Điệp.
Đêm nhạc với sự thể hiện của ba ca sĩ Chí Trung, Giang Trang, Hoàng Lân.
Và tiếng đàn guitar Hawaii của nghệ sĩ Đoàn Đính.
Trở lại nơi nhạc sĩ Đoàn Chuẩn từng gắn bó.
Lắng nghe những ca khúc từng được vang lên bởi tiếng guitar Hawaii của ông.
Những khán giả đã đi qua những năm tháng ấy không khỏi bồi hồi xúc động.
Tôi là người sống ở trong rạp này từ năm 56, tôi lấy chồng ở đây, hai vợ chồng ở đây.
Và tối thường thường là chúng tôi cứ đứng nghe ông Đoàn Chuẩn đánh guitar Hawaii.
Và tôi cũng học đánh.
Những cảm xúc của tôi ngày xưa, đêm nay nó sẽ dâng trào lên.
Nó sẽ nhớ lại tất cả những kỷ niệm, những cái mà đêm ông Chuẩn đánh để cho chúng tôi nghe.
Những ca khúc nổi tiếng của nhạc sĩ Đoàn Chuẩn đã có tuổi đời hơn nửa thế kỷ như.
Lá đổ muôn chiều, Tà áo xanh, Vàng phai mấy lá.
Gửi người em gái miền Nam nay được biểu diễn bởi những người nghệ sĩ thuộc thế hệ sau.
Đã đem đến cho khán giả những xúc cảm tươi mới, trong trẻo.